Để xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ, Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Văn Hoàn, trú tại huyện Đắk Rông.
Vào tối ngày 26 tháng 9, Công an huyện Đắk Rông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị tổ chức tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 9, đoạn thuộc địa phận thị trấn Klong Klang, huyện Đắk Rông.
Phát hiện xe mô tô mang biển kiểm soát 74C 11210 chạy với tốc độ cao và có nhiều biểu hiện vi phạm trật tự an toàn giao thông nên đại úy Hồ Văn Huỳnh đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hồ Văn Hoàn là người điều khiển xe đã tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào người đại úy Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm, đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Qua kiểm tra, Hồ Văn Hoàn không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Trị đã đến thăm hỏi động viên đồng chí Huỳnh đang điều trị tại trung tâm y tế huyện Đắk Rông.
Hiện sức khỏe đồng chí đã ổn định. Vụ việc đang được công an huyện Đắk Rông tiếp tục điều tra làm rõ.